Ngày 30 tháng 12 tại cảng hàng không Liên Khương, tỉnh Lâm Đồng, Cục Hàng không Việt Nam tổ chức diễn tập khẩn nguy sân bay năm 2019.
Với tình huống xử lý chữa cháy tàu bay và cứu nạn, cứu hộ hành khách khi tàu bay gặp sự cố kỹ thuật phải hạ cánh khẩn cấp.
Theo tình huống giả định, tàu bay thương mại chở 145 hành khách và 2,8 tấn hàng hóa, hành lý, dự định hạ cánh tại cảng hàng không Liên Khương.
Nhưng đài kiểm soát không lưu nhận thông báo từ tổ lái, tàu bay bị trục trặc hệ thống càng sau bên phải, xin ưu tiên hạ cánh và yêu cầu hỗ trợ mặt đất.
Nhận thông tin từ trạm báo động, chỉ huy trưởng trung tâm khẩn nguy chỉ đạo báo động khẩn nguy chờ tại chỗ.
Tổ lái xử lý ban đầu theo phương pháp bay thông thường ở độ cao 150 m để xác định tình trạng, sau đó hạ cánh khẩn cấp với tình trạng càng không được thả hoàn toàn.
Do tốc độ lớn và phanh gấp nên tàu bay bị gãy càng sau bên phải, cánh trà sát xuống đường, tàu bay mất lái xông ra ngoài gây cháy nổ.
Cảng hàng không Liên Khương cùng các lực lượng hiệp đồng như cảnh sát phòng cháy chữa cháy, cảnh sát giao thông, công an, quân sự, y tế tiến hành xử lý tình huống khẩn nguy.
Buổi diễn tập diễn ra thành công theo đúng kịch bản, góp phần bảo đảm an toàn an ninh hàng không khi có thể xảy ra tình huống tương tự trong thực tế.